Vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, qua công tác vận động trong nhân dân.
Thời gian qua, đã có nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Bình tự nguyện giao nộp hàng trăm kg pháo cho lực lượng công an.
Hiện nay tại Quảng Bình, công an các đơn vị địa phương đang nỗ lực tuyên truyền, vận động trong nhân dân không mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo trái phép trong dịp Tết.
Và qua công tác vận động, anh Văn Tiến Trung, trú tại tổ dân phố 2 phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã tự nguyện mang hộp pháo lớn loại 82 quả có trọng lượng hơn 11 kg đến công an phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới để giao nộp.
Tất cả số pháo này anh dự định sẽ sử dụng trong dịp Tết năm nay.